Thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã làm việc với Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Về chương trình T09 và hoạt động nghiên cứu sản xuất công nghiệp quốc phòng công nghệ cao của Viettel.
Tham dự có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, cùng lãnh đạo một số bộ ngành có liên quan. Thời gian qua, Viettel đã làm chủ thiết kế hệ thống, làm chủ tích hợp hệ thống và làm chủ các công nghệ lõi của sản phẩm quốc phòng.
Công nghệ cao, sản xuất thành công và bàn giao một số sản phẩm chiến lược nhằm trang bị trong quân đội. Những sản phẩm do Viettel tự nghiên cứu và phát triển.
tập đoàn công nghiệp viễn thông của đội viettel
Phát huy nội lực là yếu tố quyết định, gắn kết chặt chẽ và trở thành mũi nhọn của công nghiệp quốc gia.
Đạt được những kết quả tích cực trong chương trình T09, Viettel đã nhận được chỉ đạo định hướng trực tiếp từ Thủ tướng Chính phủ.
Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, các cơ quan, đơn vị trong Bộ Quốc phòng đã phối hợp, hiệp đồng hiệu quả.
Hướng dẫn hỗ trợ tập đoàn Viettel triển khai các nhiệm vụ cụ thể như xây dựng tính năng kỹ, chiến thuật, đầu tư, mua sắm, đánh giá, nghiệm thu sản phẩm.
Các bộ ban ngành cũng đã tham gia hỗ trợ Bộ Quốc phòng trong việc hình thành nên các cơ chế chính sách đột phá.
Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận và đánh giá cao những bước phát triển đột phá của Viettel thời gian qua.
Thủ tướng nhấn mạnh sau một năm kể từ chuyến thăm và làm việc tại tập đoàn vào năm hai nghìn mười.
Đến thời điểm hiện tại, tập đoàn Viettel đã có 5 điểm hơn, kinh nghiệm hơn, tự tin hơn, chuyên nghiệp hơn.
Sản phẩm sản xuất tốt hơn, nguồn nhân lực chất lượng cao hơn, những sản phẩm do Viettel tự nghiên cứu và phát triển.
Đặc biệt là các sản phẩm chiến lược đã, đang và sẽ góp phần tạo nền móng để xây dựng nền công nghiệp quốc phòng Việt Nam.
Chủ động, tự lực, tự cường, lưỡng dụng, hiện đại, phát huy nội lực là yếu tố quyết định, gắn kết chặt chẽ.
Và trở thành mũi nhọn của công nghiệp quốc gia. Thủ tướng yêu cầu Viettel phát huy những kết quả đạt được.
Tiếp tục thực hiện tốt hơn nữa các nhiệm vụ được giao. Đặc biệt, Thủ tướng cũng giao nhiệm vụ cho Viettel.
Cần phát triển ngành công nghiệp chip bán dẫn hiệu quả và phong phú hơn. Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng.
Và các đơn vị liên quan tiếp tục chỉ đạo, phát huy sức mạnh tổng lực nhằm đẩy mạnh phát triển công nghiệp quốc phòng.
Đủ sức mạnh phục vụ có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ cách mạng của đất nước trong giai đoạn mới.
Sáng ngày 9 tháng 4, tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức.
Nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã.
Hội kiến đồng chí Vương Hộ Ninh, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc Vương Hộ Ninh khẳng định.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc có vai trò rất quan trọng trong đời sống.
Chính trị xã hội của mỗi nước, nhất là trong việc phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Quy tụ tập hợp các lực lượng xã hội, các nguồn lực trong và ngoài nước để phát triển đất nước.
Hai bên nhất trí làm sâu sắc hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm để cùng phát huy tốt nhất, hiệu quả nhất vai trò của mỗi tổ chức.
Trong đời sống chính trị của mỗi nước, nhất là vai trò tham chính, nghị chính, tham mưu chính sách của các nhân sĩ trí thức.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị hai bên tiếp tục duy trì trao đổi, tiếp xúc cấp cao thường xuyên.
Thúc đẩy hợp tác thương mại tăng trưởng theo hướng cân bằng bền vững.
Bên cạnh đó tổ chức tốt các hoạt động gặp gỡ hữu nghị, giao lưu nhân dân như liên hoan thanh niên.
Diễn đàn nhân dân, giao lưu giữa các thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Chủ tịch Chính hiệp Vương Hộ Ninh khẳng định, Chính hiệp toàn quốc Trung Quốc luôn ủng hộ tăng cường.
Các hoạt động giao lưu nhân dân, xây dựng và bảo vệ các công trình hữu nghị Trung Việt.
Truyền thống, làm sâu sắc hơn nữa tình cảm hữu nghị giữa các tầng lớp nhân dân hai nước.
Mở rộng hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, nâng cao tần suất và chất lượng hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Sẵn sàng cùng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tăng cường giao lưu hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm.
Đóng góp tích cực cho sự phát triển của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã trân trọng chuyển lời của Chủ tịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến mời Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc Vương Hộ Ninh sớm thăm Việt Nam.
Đồng chí Vương Hộ Ninh đã vui vẻ nhận lời.
Sáng cùng ngày tại thủ đô Bắc Kinh, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham dự lễ kỷ niệm 30 năm đường bay Việt Nam Trung Quốc.
Và chào mừng chuyến bay thứ 100.000 trên đường bay Việt Nam Trung Quốc của hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines.
Cách đây 30 năm, quyết định mở đường bay đến Trung Quốc có ý nghĩa thương mại chiến lược đối với Vietnam Airlines.
Là cầu nối quan trọng trong các hoạt động giao thương, kinh tế, chính trị, văn hóa giữa hai nước.
Và quảng bá giá trị Việt Nam ra thế giới, làm sâu sắc hơn quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã chứng kiến nghi lễ chào mừng chuyến bay thứ 100.000 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam đến Trung Quốc.
Cũng tại sự kiện.
Vietnam Airlines và China Southern Airlines đã ký các hợp đồng hợp tác liên doanh và tăng cường phối hợp hợp tác trên các đường bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã xem xét thi hành kỷ luật một số đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Tại Đảng bộ các tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi, Phú Yên, Hà Giang và Gia Lai.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy các ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Cao Khoa, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi. Phạm Đình Cự, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.

Trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương. Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm của các cá nhân nêu trên.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng với các ông Lê Duy Thành, Đặng Văn Minh, Cao Khoa, Phạm Đình Cự, Hà Hoàng Việt Phương, Nguyễn Thế Bình, Nguyễn Tư Sơn.
Ban Bí thư đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng.
Sáng nay, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã đến thăm và làm việc với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Sa Mát tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân biểu dương những đóng góp của lực lượng vũ trang tỉnh Tây Ninh nói chung và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Sa Mát nói riêng.
Trong việc quản lý bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh.
Tăng cường mối quan hệ gắn bó máu thịt với nhân dân, thực hiện tốt công tác đối ngoại biên phòng, củng cố và giữ vững mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống tốt đẹp với nước bạn Campuchia.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình ổn định, đóng góp cho sự phát triển chung của đất nước.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân lưu ý trong thời gian tới, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Sa Mát tiếp tục thực hiện tốt công tác dự báo tình hình.
Tham mưu chiến lược cho cấp trên trong thực hiện tốt nhiệm vụ, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác đứng chân trên địa bàn, nắm chắc tình hình và dự báo những yếu tố tác động đến an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, thực hiện tốt công tác đối ngoại biên phòng, xây dựng lực lượng vững mạnh đủ sức thực hiện nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cùng ngày, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Phan Thị Hợi, sinh năm 1934, ngụ ở xã Thạnh Tây.
Có hai con là liệt sĩ đã hy sinh.
Trong kháng chiến chống Mỹ và chiến tranh biên giới Tây Nam và thương binh Đinh Văn Lâm, sinh năm 1948, ngụ ở khu phố 1, thị trấn Tân Biên.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân ân cần thăm hỏi tình hình sức khỏe và đời sống của các gia đình.
Tri ân những đóng góp của các gia đình chính sách, người có công đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân mong muốn trong thời gian tới, các gia đình tiếp tục giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ.
Cũng như tiếp tục quan tâm, đóng góp xây dựng cấp ủy, chính quyền địa phương ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đã tiếp đoàn công tác Hội Nhà báo Hàn Quốc.
Do ông Park Jong-hun, Chủ tịch Hội Nhà báo Hàn Quốc làm trưởng đoàn, tới thăm và làm việc tại báo Nhân dân. Giới thiệu.
Tổng biên tập Lê Quốc Minh cho biết, báo Nhân dân đã không ngừng lớn mạnh và luôn giữ vị thế là lá cờ đầu trong nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Đến nay, báo Nhân dân đã có đầy đủ các loại hình báo chí.
Trong bối cảnh kỷ nguyên số với rất nhiều thay đổi, Tổng biên tập Lê Quốc Minh khẳng định.
Báo Nhân dân mong muốn được kết nối, học hỏi kinh nghiệm và hợp tác với các tổ chức, cơ quan báo chí quốc tế.
Trong đó có Hội Nhà báo Hàn Quốc.
Tổng biên tập báo Nhân dân chia sẻ ý tưởng.
Báo Nhân dân phiên bản tiếng Hàn Quốc với dòng thông tin chính thống, chính thức về quan hệ Việt Nam Hàn Quốc.
Để góp phần tăng cường sự phát triển tốt đẹp của quan hệ giữa hai nước.
Chủ tịch Hội Nhà báo Hàn Quốc Park Jong Huyên bày tỏ vinh dự được đến thăm báo Nhân dân vào năm Hội Nhà báo Hàn Quốc kỷ niệm 60 năm thành lập.
Bày tỏ hoan nghênh về sự hợp tác giữa Hội Nhà báo Hàn Quốc và Báo Nhân dân với ý tưởng ấn phẩm tiếng Hàn Quốc trên Báo Nhân dân.
Khẳng định sẽ thảo luận với ban lãnh đạo Hội Nhà báo Hàn Quốc.
Để có phương án hỗ trợ, hợp tác hiệu quả.
Thưa quý vị, Tổng cục Thống kê đã có thông báo về số liệu tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa.
Với những kết quả khả quan khi mà chúng ta đã xuất siêu kỷ lục 8,08 tỷ đô la Mỹ trong quý I.
Kết quả này đến từ sự phục hồi của nhu cầu thị trường thế giới, tăng tiêu dùng trong nước.
Và sẽ góp phần tích cực vào kết quả triển vọng tăng trưởng năm nay.
Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam, Việt Nam Expo lần thứ 33 diễn ra từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 4 tại Hà Nội.
Vừa qua đã ghi nhận sự tham gia của 480 doanh nghiệp đến từ 16 quốc gia.
Trong đó có các đối tác thương mại truyền thống như Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản và Thái Lan.
Không chỉ tăng cơ hội nhập khẩu, nhiều doanh nghiệp trong nước cũng coi đây là cơ hội mở rộng tiêu thụ quốc tế.
Hiện toàn ngành nông lâm ngư nghiệp đã xuất siêu 3,36 tỷ đô la Mỹ trong quý đầu tiên của năm 2024.
Tăng tới 96,5% so với cùng kỳ năm ngoái. Thị trường ở Mỹ thì tiềm năng một tháng khoảng là 5 tới 7 tạ rong rong tách nước như thế này. Trước khi xuất đi á, là mình phải làm với họ một cái kiểm định chất lượng theo cái đơn vị mà họ yêu cầu mình.

Tăng 15,5%, trong đó xuất khẩu tăng 17%, đạt 93 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu tăng 13,9%, đạt gần 85 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam vì thế duy trì xuất siêu 8,08 tỷ.
Đô la Mỹ trong quý 1. Với cái mức xuất siêu cũng rất ấn tượng 8,08 tỷ đô, đây là con số tích cực trong cái bối cảnh là khó khăn về thương mại toàn cầu đang suy giảm.
Hiện hoạt động thương mại hàng hóa quốc tế của Việt Nam đang phụ thuộc vào số ít thị trường. Kim ngạch.
Xuất khẩu vào thị trường Mỹ chiếm 28,1% trong tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong khi đó, kim ngạch nhập khẩu từ thị trường Trung Quốc chiếm 34,6% tổng kim ngạch nhập khẩu.
Các chuyên gia cho rằng thời gian tới cần đẩy mạnh phát triển xuất khẩu bền vững.
Đi liền với đa dạng hóa thị trường để cán cân thương mại lành mạnh, hợp lý với các đối tác.
Tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác.
trước nay một vụ cháy lớn xảy ra tại cơ sở chứa vật dụng nằm trên đường
Cơ sở chứa vật dụng nằm trên đường Vũng Thùng 9, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ngọn lửa bốc lên từ các vật liệu dễ cháy như là phi nhựa, xốp, lốp cao su trong kho và có dấu hiệu lan sang khu vực quanh đó.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Đà Nẵng.
Và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn công an quận Sơn Trà.
Đã nhanh chóng điều động nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ, chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Triển khai các biện pháp để dập tắt đám cháy.
Do lửa cháy lớn, khói bốc nghi ngút, lực lượng cảnh sát phải chia thành nhiều hướng để phun nước dập lửa.
Không để xảy ra cháy lan. Sau hơn một tiếng nỗ lực, ngọn lửa đã được khống chế.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thiệt hại về người, song đã thiêu rụi phần lớn kho cùng nhiều tài sản bên trong.
Hiện, nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra và thống kê thiệt hại.
Sáng nay, tàu SAR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã đưa một ngư dân bị đột quỵ trên vùng biển Hoàng Sa về Đà Nẵng điều trị.
Trước đó, sáng ngày 8 tháng 4, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã điều tàu SAR 412 ra khơi cấp cứu cho ngư dân này.
Sau khi tiếp cận được tàu QNA 91892 TS và triển khai công tác cấp cứu tại chỗ.
Lực lượng cứu nạn đã chuyển nạn nhân lên tàu SAR.
Để đưa chăm sóc y tế chuyên khoa.
Khoảng 6 giờ sáng nay, nạn nhân đã được đưa về Đà Nẵng, chuyển viện địa phương tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, nhằm nâng cao nghiệp vụ và chuẩn bị đầy đủ các điều kiện.
Sẵn sàng xử lý sự cố trên lưới điện trong mùa thiên tai, bão lũ năm nay.
Sáng nay, tỉnh Lào Cai đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Xử lý sự cố, an toàn, viễn thông và công nghệ thông tin năm 2024.
Ban chỉ huy cuộc diễn tập đã đưa ra 5 tình huống dạng sự cố và một tình huống cứu hộ cứu nạn.
Sự cố giả định là do ảnh hưởng của mưa lớn kèm theo rông lốc sạt lở đất đã làm đứt dây, gãy đổ cột điện.
Sự cố do ảnh hưởng của môi trường bụi bẩn gây phóng điện bề mặt sứ cao thế.
Với phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng, công tác chuẩn bị đã được các đơn vị tham gia chuẩn bị chu đáo.
Đưa ra các phương án xử lý sự cố tối ưu theo đúng các quy trình và bảo đảm cung cấp điện trở lại trong thời gian sớm nhất.
Cuộc diễn tập nhằm đánh giá khả năng quản lý, điều hành lưới điện và sẵn sàng ứng phó với thiên tai của các đơn vị trực thuộc ngành điện tỉnh Lào Cai.
Qua đó sẽ tiết giảm tối đa thiệt hại do thiên tai mưa bão gây ra.
Thưa quý vị, thành phố Đà Nẵng là một trong 6 địa phương của cả nước có tốc độ tăng trưởng GRDP ở mức âm trong quý 1 vừa qua.
Tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng lần thứ 15 diễn ra trong buổi sáng ngày hôm nay.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra để khôi phục đà tăng trưởng trong thời gian tới.
Trong thời gian còn lại của năm, Đà Nẵng sẽ tập trung giải ngân vốn đầu tư công, phấn đấu năm 2024 giải ngân 95% kế hoạch vốn được giao.
Đồng thời tích cực tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đã và đang đầu tư trên địa bàn.
Nhất là các dự án quy mô có khả năng tạo động lực.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ tiếp tục thực hiện hiệu quả chương trình xúc tiến thương mại, kích cầu du lịch, xúc tiến du lịch.
Bằng đưa ra các sản phẩm du lịch mới, đặc biệt là du lịch đêm và tổ chức các sự kiện, lễ hội đặc sắc phục vụ du khách.
Theo báo cáo xếp hạng chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh năm 2023, gọi tắt là chỉ số PAPI.
Hà Giang đứng thứ 11 trên tổng số 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Đây là thứ hạng cao nhất mà địa phương này đạt được từ trước đến nay.
Điều này cho thấy những nỗ lực của cấp ủy và chính quyền địa phương trong thời gian qua. Xác định việc nâng cao chỉ số PAPI phải được tiến hành.
Liên tục, tỉnh Hà Giang đã siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính, đổi mới tác phong lề lối làm việc, nâng cao chất lượng công vụ của đội ngũ cán bộ công chức viên chức. Năm 2023, hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của tỉnh đã cung cấp dịch vụ công trực tuyến trên 1.800 thủ tục hành chính, đạt tỷ lệ gần 97%. 100% cơ quan thuộc hệ thống chính trị được triển khai hệ thống thông tin dùng chung để xử lý.
Trao đổi hồ sơ văn bản trên môi trường mạng và ứng dụng chữ ký số.
Trong năm 2024, tỉnh Hà Giang ngoài việc duy trì thực hiện tốt công tác cải cách thủ tục hành chính.
Thực thi công vụ thì còn phải tập trung làm tốt.
Nâng cao điểm số ở các nội dung chưa cao như quản trị môi trường, quản trị điện tử.
Đồng thời đẩy mạnh truyền thông các chính sách đến người dân, đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Năm 2024, trọng tâm là việc là tiếp tục đẩy mạnh cải thiện, cải cách thủ tục hành chính và triển khai một cái đề án đó là.
Cận dịch vụ hành chính công cho đồng bào dân tộc thiểu số giai đoạn 2 và kết hợp với chương trình phát triển Liên Hợp Quốc PAPI để triển khai dự án này và thực hiện là đẩy mạnh cái việc chia sẻ kết nối dữ liệu, các cơ sở dữ liệu liên quan đến người dân để giảm thiểu các giấy tờ người dân trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Năm 2022, chỉ số PAPI của tỉnh Hà Giang xếp thứ 40 trên 63 tỉnh thành phố.
Năm 2023, địa phương này tăng 29 bậc, vươn lên xếp thứ 11 trên 63 tỉnh thành phố.
Kết quả này là tiền đề để Hà Giang tiếp tục quyết tâm khắc phục những tồn tại hạn chế.
Xây dựng chính quyền phục vụ hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Hướng đến mục tiêu cao nhất phục vụ người dân được tốt hơn.